Chúng tôi xin gửi tới quý vị thông tin về buổi gặp mặt lực lượng y tế và lực lượng phòng dịch COVID-19.
Tại thủ đô Hà Nội, nhân dịp kỷ niệm 67 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Trong buổi gặp mặt, bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho rằng.
Ngành y tế thủ đô trong suốt 2 năm qua, từ khi dịch COVID-19 xuất hiện, đã không chọn việc nhẹ nhàng.
Hết mình để bảo vệ an toàn cho sức khỏe của người dân.
Tính đến tối ngày 22 tháng 2, Hà Nội đã ghi nhận thêm 6.860 ca mắc mới, cao hơn ngày trước đó hơn 1.300 ca.
Trong bối cảnh số F vẫn tăng cao, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã chủ trì buổi gặp mặt đại diện lực lượng y tế.
Và lực lượng tuyến đầu tiêu biểu tham gia phòng chống dịch COVID-19 thủ đô nhân dịp kỷ niệm 67 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Bà Trần Thị Nhị Hà.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội gửi lời cảm ơn chân thành đến lãnh đạo Bộ Y tế, lãnh đạo thành phố, lãnh đạo quận, huyện, thị xã.
Đã quan tâm động viên, khích lệ tập thể ngành y tế nhân ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Về 2 năm đương đầu chống chọi với dịch COVID-19, bà Hà nói.
Đó là những khó khăn thử thách chưa từng có tiền lệ.
Thế nhưng, có lửa thì mới thử được vàng, có gian nan thì mới thử được sức.
Có những việc chúng tôi không nghĩ mình có thể hoàn thành.
Nếu không được đặt vào những hoàn cảnh.
Và thời điểm như vậy.
Về chiến dịch tiêm chủng lớn nhất lịch sử Hà Nội đã diễn ra vào tháng 9 năm 2021, bà Hà cho biết.
Thời điểm ấy, có những ngày lực lượng y tế đã thực hiện tiêm hơn 600.000 mũi vaccine phòng covid mười chín.
Có những điểm tiêm chủng diễn ra tới 2-3 giờ sáng.
Vị giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Dù biết rằng có thể bị lây nhiễm bất cứ lúc nào.
Nhưng các y bác sĩ, nhân viên y tế, lực lượng tuyến đầu.
Vẫn luôn dũng cảm, ngày đêm tận tâm, tận lực, cống hiến.
Đóng góp sức lực trí tuệ, góp phần cùng với thành phố kiểm soát tốt dịch bệnh.
Chúng tôi là những người đã không chọn việc nhẹ nhàng.
Ngày đêm sát cánh cùng người dân thủ đô chiến đấu với dịch bệnh.
Bí thư Thành ủy Hà Nội đánh giá cao sự nỗ lực.
Đóng góp trong công tác phòng chống dịch của các y bác sĩ và lực lượng tuyến đầu.
Trong thời gian qua của ngành y tế thủ đô.
Người đứng đầu thành ủy nói.
Buổi gặp mặt là dịp để thành phố tiếp tục bày tỏ sự trân trọng, tôn vinh.
Tri ân đối với các y bác sĩ, lực lượng tuyến đầu trên mặt trận phòng chống dịch.
và bảo vệ sức khỏe của nhân dân.
Tại buổi gặp mặt, Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng và lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ tặng 56 tập thể và 27 cá nhân thuộc thành phố Hà Nội.
Đã có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Ông Đinh Tiến Dũng cũng dự báo.
Tình hình dịch bệnh trên thế giới và trong nước còn diễn biến phức tạp khó lường.
Có thể còn bùng phát các đợt dịch mới với những biến chủng mới lây lan nhanh hơn và nguy hiểm hơn.
Do đó, ngành y tế thành phố cần kiên cường chống dịch, quyết tâm không thoái lùi.
Không chọn việc nhẹ nhàng, tiếp tục sát cánh chiến đấu cùng người dân trước đại dịch COVID-19.